Ea Súp là huyện vùng sâu và biên giới của tỉnh Đắk Lắk với khí hậu khắc nghiệt.
Những năm gần đây, nhiều diện tích rừng tự nhiên trên địa bàn bị chặt phá.
Lấn chiếm thành đất sản xuất nên vào mùa khô hạn.
Người dân luôn phải đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ea Súp đã đẩy mạnh cho vay vốn ưu đãi.
Từ chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Giúp cho hàng nghìn hộ dân xây dựng công trình cấp nước sạch, đáp ứng nhu cầu nước sinh hoạt trong mùa khô.
Nếu như những năm trước, gia đình ông Hoàng Minh Tiến ở thôn 21 xã Ea Rốc, huyện Ea Súp.
Phải đi mua nước từ nơi khác về sử dụng, vừa bất tiện vừa tốn kém cho gia đình.
Thì hiện nay gia đình ông không phải đi mua nước nữa.
Để có được nguồn giếng nước khoan sử dụng trong những tháng mùa khô năm nay.
Năm 2015, gia đình ông Tiến được Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ea Súp cho vay 12 triệu đồng.
Từ chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Gia đình ông đã góp thêm tiền để khoan một giếng nước sâu hơn 50 mét.
Kể từ đó đến nay, gia đình ông đủ nước sinh hoạt quanh năm.
Lúc đầu thì bà con anh em ở đây thì cũng rất khó khăn.
Thì chưa có không có vốn thì mong được ngân hàng Chính sách Xã hội tạo điều kiện cho vay.
Về là khoan được cái giếng, về tạo được nguồn nước để sinh hoạt.
cũng ở xã air rốc huyện air soup

Bà Lâm Thị Nhâm đã vay từ Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ea Súp.
Xây dựng công trình nước sạch, khắc phục được tình trạng thiếu nước sinh hoạt trong mùa khô hạn.
Nhà nước cho nguồn nước sạch, cho tiền vay, vay vốn về để khoan giếng rồi bây giờ cũng đủ nước dùng rồi. Nhờ sự hỗ trợ của nhà nước, sự đóng góp từ phía người dân.
Đến nay toàn huyện đã có trên 3.000 hộ dân được vay vốn ưu đãi.
Từ chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn với tổng số tiền trên.
tỷ đồng để xây dựng công trình nước sạch và nhà vệ sinh phù hợp.
Không chỉ khắc phục được tình trạng thiếu nước sinh hoạt trong mùa khô hạn.
Mà còn sử dụng tưới cho cây trồng, phục vụ chăn nuôi gia súc.
Nhằm nâng cao sức khỏe, cải thiện điều kiện sinh hoạt.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở khu vực nông thôn.
Xã Ea Rốc thì là một trong 9 xã thị trấn của huyện Ea Súp. Thì trong về cái khí hậu môi trường ấy thì xã Ea Rốc thì nói chung là với các xã của huyện thì là nó có hai mùa rõ rệt.
về khí hậu hồi trường xã air rốc với các xã của huyện
Cho bà con sinh hoạt.
Đến nay Ea Súp vẫn là một trong những huyện nghèo nhất tỉnh Đắk Lắk.
Số hộ nghèo còn chiếm trên 50.
Địa bàn rộng nên tình trạng thiếu nước sinh hoạt trong mùa khô vẫn hết sức nghiêm trọng. Do đó, nhu cầu vay vốn ưu đãi để đầu tư xây dựng công trình nước sinh hoạt của nhân dân là rất lớn.
Người dân mong muốn cùng với việc bổ sung nguồn vốn ưu đãi để nhiều hộ dân được vay thì Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng nghiên cứu điều chỉnh tăng số vốn vay cho mỗi hộ gia đình để đáp ứng nguồn vốn xây dựng các công trình cấp nước sạch ở nông thôn hiện nay.